Thiết thực hưởng ứng lời kêu gọi của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Công đoàn ngành giao thông vận tải Việt Nam.
Đã tổ chức lễ phát động kêu gọi các cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân.
Tích cực tham gia ủng hộ phòng chống dịch covid mười chín.
Số tiền quyên góp sẽ được kịp thời trao đến tận tay những công nhân, người lao động.
Ngành giao thông vận tải góp phần nỗ lực vượt qua đại dịch.
Phong trào được công đoàn ngành giao thông vận tải phát động đến tất cả các cơ quan đơn vị.
Trong ngành với số tiền quyên góp được là 1,8 tỷ đồng.
Công đoàn Giao thông Vận tải Việt Nam đã ủng hộ trực tiếp tại Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
500 triệu đồng. Số tiền 1,3 tỷ đồng còn lại sẽ được hỗ trợ cho các đoàn viên công đoàn.
Người lao động các cơ quan đơn vị thuộc Bộ Giao thông Vận tải đang trực tiếp.
Thực hiện nhiệm vụ tại tuyến đầu phòng chống dịch có nguy cơ lây nhiễm COVID-19 cao.
Và doanh nghiệp trong lĩnh vực giao thông vận tải bị ảnh hưởng nặng nề của dịch.